Biến đổi khí hậu đang có tác động rất mạnh đến quá trình biến đổi dòng chảy, làm bờ sông sạt lở ngày càng nghiêm trọng hơn.
Tại Long An, sạt lở bờ sông đang đe dọa đến tính mạng và tài sản của hàng trăm hộ dân đang sinh sống dọc theo các tuyến sông và kênh rạch.
Trên địa bàn tỉnh Long An đang có hơn chục điểm sạt lở, nguy hiểm nhất là khu vực thị trấn Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Thống kê của ngành thủy lợi Long An từ năm 2012 đến nay, khu vực này đã có 12 căn nhà và một số ngôi chợ bị trôi xuống sông.
Hiện tại đã có nhiều hộ dân trước đây xây nhà trên nền đất liền thì nay phải dựng nhà sàn trên sông để ở.
Cũng trên sông Cần Giuộc, sạt lở đang gây ảnh hưởng đến cuộc sống của khoảng 300 hộ dân.
Trong đó có 63 hộ đang sống ngay trên khu vực sạt lở cần phải di rời khẩn cấp.
Trong vòng 10 năm trở lại đây, đã có 10 căn nhà trôi xuống sông, còn lại 63 căn nhà.
Đã có nhiều nhà bị nghiêng về phía sông, tường nhà bị nứt nhiều chỗ, kết cấu không còn bền vững và đảm bảo an toàn để người dân sinh sống.
Ban đêm là không dám ngủ, ban đêm mà trời mưa chứ nước cạn là không bao giờ dám ngủ.
Nó kêu dữ lắm. Dạ. Và nó lún nó sạt từ từ từ từ, nó không có làm một ề như hôm đó nữa.
Tại vì cái nhà dưới đã mất hết rồi. Bây giờ còn cái này là chỉ nó rút xuống, nó lún xuống, lún xuống.
Và đắp đất lên. Mong mỏi của chúng tôi ở đây là mong nhà nước là làm một cái bờ kè.
Không cần đền bù, miễn sao mà làm nhưng mà còn phải chừa.
Chỗ để dân ở, chứ không phải là làm cái bờ kè lên tuốt trên đây rồi giờ chỗ đâu nó ở.
Tình hình sạt lở lớn bờ sông trên địa bàn tỉnh Long An tập trung trên các tuyến kênh sông lớn như sông Vàm Cỏ, sông Cần Giuộc.
Vụ sạt lở gần đây nhất xảy ra ngày.
Bảy tháng 7, trên kênh Dương Văn Dương làm 6 căn nhà bị hư hỏng nặng, các hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Sạt lở trên đê sông Vàm Cỏ làm một căn nhà bị sập, giao thông không đi lại được.
Trong thời gian vừa qua đó, ngành cũng đã tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh đã báo cáo với các bộ ngành trung ương.
Và đã được Thủ tướng phê duyệt hỗ trợ 80 tỷ để mà làm một cái kè để mà chống sạt lở.
Cái đoạn ấp 4 xã Long Hậu cũng như là cái đoạn ven thị trấn Cần Giuộc.
Có đoạn gần bên phà Cần Giuộc.
Ngành tiếp tục khảo sát, tham mưu Ủy ban tỉnh.
Tiếp tục báo cáo với các bộ ngành trung ương.
Báo cáo Thủ tướng để xin là vốn để đầu tư những cái đoạn sạt lở còn lại.
Để làm sao đảm bảo là chống sạt lở, bảo vệ bờ, bảo vệ nhà cửa của nhân dân ở trong thời gian tới.
Tình hình sạt lở trên địa bàn tỉnh Long An diễn biến ngày càng phức tạp và khó lường.
Chính quyền địa phương và các cơ quan chuyên môn đã kiến nghị các bộ ngành trung ương.
Hỗ trợ vốn để địa phương thực hiện các giải pháp chống sạt lở.